Với phương thức thủ đoạn làm quen, kết bạn qua mạng xã hội Facebook, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một nạn nhân ở huyện An Lão, tỉnh Bình Định, số tiền 500 triệu đồng.
Công an tỉnh Bình Định đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn trình báo, vào đầu tháng 5 vừa qua, một người phụ nữ kết bạn với tài khoản Facebook cá nhân.
Sau thời gian làm quen, người này nói hiện đang sinh sống ở nước ngoài, cần về Việt Nam định cư nên muốn gửi tiền nhờ nạn nhân mua đất.
Đến ngày mười tháng 5, người phụ nữ nhận được điện thoại của một người tự xưng là nhân viên của Cục Hải quan Việt Nam.
Thông báo có gói hàng gửi từ nước ngoài về và yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào một số tài khoản để làm lệ phí nhận quà.
Sau khi chuyển 136 triệu đồng, người phụ nữ tiếp tục nhận được điện thoại yêu cầu chuyển tiền nhiều lần với tổng số tiền là 500 triệu đồng.